Công an tỉnh Gia Lai cho biết, công an tỉnh đang hoàn tất hồ sơ, thủ tục để khởi tố vụ án vi phạm các quy định về điều khiển giao thông gây hậu quả nghiêm trọng, làm 13 người tử vong vào ngày 7 tháng 5.
Hiện tại số hành lý của hành khách, công an cũng đã kiểm tra, lập biên bản tạm giữ và bàn giao cho chủ xe khách.
Số phân bón trên xe tải đã được giao cho chủ phương tiện quản lý. Tình trạng sức khỏe của tài xế Quý vẫn rất nguy kịch, chấn thương nặng, đe dọa tử vong.
Như truyền hình nhân dân đã thông tin, lúc 4 giờ 35 phút sáng ngày 7 tháng 5, xe khách biển kiểm soát 18B 01832 do tài xế Nguyễn Văn Vượng, sinh năm 1965, nguyên quán Nam Định, di chuyển theo hướng Gia Lai đi Đắk Lắk, đến km 1632+100 đường Hồ Chí Minh, địa bàn huyện Chư Sê, Gia Lai.
Thì bị xe tải 77C 13937 đi ngược chiều với tốc độ 105 km trên giờ tông vào. Hậu quả khiến 13 người chết và 33 người bị thương.